Người dân thôn Phú Lễ, xã Hòa Thành, tỉnh Phú Yên phản ánh việc sạt lở làm mất khoảng 6 hecta đất sản xuất ven sông Ba.
Chủ yếu là do công ty trách nhiệm hữu hạn Sáu Nớ khai thác cát gây ra.
Thế nhưng qua kiểm tra thì Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên lại không có nói kết luận rõ ràng nguyên nhân là vì sao.
Khiến người dân bức xúc. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Người dân cho rằng thực trạng sạt lở đất đã diễn ra cách đây 3 năm.
Chủ yếu là do các doanh nghiệp được cấp phép khai thác cát, phục vụ các công trình xây dựng quy mô lớn.
Lo ngại hơn, việc khai thác hút cát có phép và trái phép tràn lan nhiều năm qua không chỉ tiếp tục làm mất đất sản xuất.
Mà còn gây mất an toàn cho hàng chục hộ dân sinh sống ven sông khu vực thôn Phú Lễ, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa.
Và phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.

và phương phố tuy hòa
Điều khiến dư luận khó hiểu là trong khi Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã có công văn thông báo cho nhân dân thôn Phú Lễ, xã Hòa Thành biết.
Việc sạt lở nêu trên không phải do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sáu Nớ khai thác cát gây ra, nhưng lại không có kết luận nói rõ nguyên nhân vì sao.
Thế nhưng cũng tại công văn này, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên lại giao công an tỉnh chỉ đạo tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm việc khai thác cát trên địa bàn xã Hòa Thành nói riêng và khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn huyện Đông Hòa nói chung.
Thiết nghĩ, việc người dân phản ánh bị mất đất sản xuất là do tác động tiêu cực của hoạt động khai thác cát là không phải không có cơ sở.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cần xem xét và trả lời chính xác nguyên nhân và có hướng xử lý hiệu quả, nhất là trong tình hình người dân rất cần đất sản xuất như hiện nay.